Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục hành trình sẻ chia nỗi đau với các gia đình còn gặp nạn do cơn bão số 3 gây ra tại tỉnh Thanh Hóa.
Vào sáng ngày hôm qua, đoàn công tác xã hội của Cục Truyền thông Công an Nhân dân do Đại tá Trần Thanh Phong, Phó Cục trưởng, Phó Tổng biên tập báo Công an Nhân dân làm trưởng đoàn.
Đã đến bản Pá Hộc, xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát, địa phương bị thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Khi đoàn công tác có mặt tại nơi đây thì con đường từ trung tâm xã Nhi Sơn vào bản Pó Hộc vẫn bị cô lập.
Trận mưa lũ lịch sử do cơn bão số 3 gây ra làm cho gần 1 km đường trung tâm bị sạt lở đặc biệt nghiêm trọng.
Mưa lũ lớn kèm theo sạt lở số lượng rất lớn đất đá từ đỉnh núi đổ xuống đã khiến con đường từ trung tâm xã Nhi Sơn vào bản Pá Hộc và các bản giáp danh hoàn toàn mất lối đi.
Tính đến 7 giờ 30 phút ngày 7 tháng 8.
Đoạn đường này vẫn ngổn ngang bùn đất cao tới gần đầu gối người.
Hàng chục xe cẩu cỡ lớn vẫn miệt mài xúc đất thông đường nhưng hiệu quả vẫn rất hạn chế.
Bởi lượng đất đá quá lớn từ đỉnh núi đổ xuống kèm theo nguồn nước từ các khe núi chảy ra khiến đoạn đường này luôn trong tình trạng trơn trượt ngập úng.
Không thể đi theo đường chính vào bản Pá Hộc, đoàn công tác phải dùng gậy tre dò đường men theo vách núi.
Thậm chí là treo lên cả sườn núi để vượt qua rất nhiều đoạn đường đất sụt lún.
Khi đoàn công tác có mặt tại bản Pá Hộc thì không khí tang thương nơi đây như còn vẹn nguyên.
Bàn thờ và di ảnh của đồng chí Súa hiện vẫn để trong ngôi nhà người em họ ở bản Pá Hộc để người dân trong bản đến thắp hương, chia sẻ nỗi đau với người thân trong gia đình đồng chí.
Nguyên nhân là do ngôi nhà của đồng chí Súa ở trên đoạn núi đất, cách nhà em họ khoảng 300 mét, hiện đang có nguy cơ bị sập.
Sau khi thắp hương tưởng nhớ trước bàn thờ đồng chí Thao Văn Súa, thay mặt đoàn công tác xã hội từ thiện.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Đại tá Trần Thanh Phong chuyển lời của lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Báo Công an Nhân dân và truyền hình Công an Nhân dân chia sẻ mất mát và động viên vợ con đồng chí Súa sớm vượt qua khó khăn để ổn định cuộc sống.
Dịp này, đoàn công tác xã hội từ thiện của Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã trao tặng gia đình đồng chí Súa số tiền 18 triệu đồng do báo Công an Nhân dân và các nhà hảo tâm ủng hộ gia đình đồng chí Súa thông qua Quỹ xã hội từ thiện báo Công an Nhân dân.
Một nhà hảo tâm đi cùng đoàn công tác xã hội từ thiện ủng hộ gia đình đồng chí Súa số tiền 40 triệu đồng.
Trước sự hy sinh dũng cảm của đồng chí Súa trong khi làm nhiệm vụ, nhiều nhà hảo tâm cũng đã đến gia đình trao tặng những món quà nghĩa tình để chia sẻ nỗi đau và động viên người thân trong gia đình đồng chí.
Cùng ngày, đoàn công tác xã hội từ thiện Cục Truyền thông Công an Nhân dân cùng lãnh đạo Công an huyện Mường Lát và chính quyền địa phương đã tới thăm hỏi, động viên, chia sẻ nỗi đau và trao quà ủng hộ cho gia đình ông Bùi Văn Hoạt.
Ở bản Na Tao, xã Pù Nhi, huyện Mường Lát và gia đình anh Vàng A Lâu, trú tại bản Sài Khao, xã Mường Lý, huyện Mường Lát bị chết do mưa lũ.
Tiếp đó, đoàn công tác xã hội từ thiện Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà 8 gia đình ở xã Nhi Sơn bị thiệt hại nặng nề về nhà ở do mưa lũ.
Thưa quý vị, xã Sóc Hà, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng từng được biết đến là một xã vùng biên giới có rất nhiều phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Đặc biệt là tình trạng vượt biên lao động trái phép. Thế nhưng đó là câu chuyện của trước kia.
Kể từ khi Công an tỉnh Cao Bằng thực hiện chủ trương đưa công an chính quy về địa phương thì nơi đây đã có rất nhiều chuyển biến tích cực.
Thường xuyên tuần tra, đến từng nhà dân tuyên truyền phổ biến pháp luật, luôn lắng nghe tiếng nói của người dân để không còn khoảng cách.
Đó là những việc làm thường xuyên của các cán bộ chiến sĩ công an xã Sóc Hà, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng từ khi các đồng chí về địa phương này nhận nhiệm vụ.
Đây thì rất là.
Yên tâm khi có lực lượng công an chính quy tăng cường về làm công an xã ở trên địa bàn xóm Sóc Giang, xã Sóc Hà, huyện Hạ Quả.
Người dân chúng tôi rất vui mừng phấn khởi vì an ninh trật tự đảm bảo và yên tâm làm ăn.
Ra là các anh rất là giỏi về chuyên môn nghiệp vụ, đồng thời các anh cũng làm công tác dân vận rất là tốt.
Cụ thể là các anh đi sinh hoạt thâm nhập ở cái xóm rất là cụ thể và các anh đã hoàn chỉnh được cái công việc của mình rất là rõ, cụ thể.
Ở đây thì.
Xã là xã biên giới.
Ngoài cái việc là giữ gìn an ninh trật tự, các anh còn có là cấp ký sổ thông hành để cho bà con cư dân biên giới để ra ngoài kia.
Và làm rất là chú đáo.
Mà thực ra thì đúng là nghiệp vụ tinh thì mọi việc nó sẽ hoàn thành.
Sóc Hà là xã biên giới của tỉnh Cao Bằng.
Cả xã có khoảng trên 2.000 hộ dân, trong đó chủ yếu là đồng bào dân tộc Tày và Nùng.
Trước đây, Sóc Hà thường xuyên xảy ra tình trạng người dân vượt biên trái phép sang Trung Quốc làm thuê và tình trạng trộm cắp vặt.
Với những cán bộ trẻ như Trung úy Nguyễn Hồng Thái, về địa phương này công tác quả là không dễ dàng.
Bởi ngoài vấn đề về an ninh trật tự thì thực tế xã biên giới này đi lại khó khăn, cơ sở vật chất còn nhiều thiếu thốn.
Bên cạnh đó, nhận thức của người dân còn nhiều hạn chế.
Thế nhưng cùng với các cán bộ khác được điều động về đợt này, Trung úy Nguyễn Hồng Thái thường xuyên bám sát địa bàn.
Lắng nghe ý kiến, tháo gỡ những khó khăn, tổ chức tuần tra hàng trăm lượt, bắt 2 vụ, trong đó có một vụ trộm cắp tài sản và một vụ hủy hoại tài sản.
Tình trạng vượt biên lao động trái phép cũng dần được hạn chế.
Về xã thì trước công tác ở dưới công an huyện thì là mình làm bên là một mảng thôi.
Còn về xã thì mình thứ nhất là gần dân hơn này.
Thứ hai nữa là cái công việc thì nó tổng hợp.
Rồi tất cả mình cũng phải cũng học hỏi và làm thêm nhiều cái nữa.
Từ công an chính quy xuống địa bàn để đảm nhiệm chức danh trưởng phó công an xã thì luôn tham mưu cho chính quyền địa phương.
Về công tác là phòng chống tội phạm và vận động nhân dân là tố giác tội phạm và phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đặc biệt là phối kết hợp với các đoàn thể của xã.

Luôn vận động và tuyên truyền nhân dân chấp hành đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Và vận động nhân dân là không được đi làm, không đi làm thuê ở Trung Quốc mà đi qua tiểu ngạch hoặc là đi qua vượt qua biên giới.
Chỉ đi bằng thông hành, trao đổi hàng hóa là qua cửa khẩu.
Dù mới được triển khai trong thời gian ngắn, song nhiều địa phương tại Cao Bằng đã và đang từng bước thực hiện lộ trình phù hợp theo đề án của Bộ Công an, Bộ Tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở và bước đầu mang lại hiệu quả tích cực.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Và chính sự chuyển biến về tình hình an ninh trật tự tại địa phương là thước đo cụ thể nhất đối với hiệu quả của công tác này.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt giữ băng nhóm giả danh cảnh sát hình sự gây ra hàng loạt vụ cướp tài sản trên địa bàn các tỉnh Đồng bằng sông Cửu Long và Đông Nam Bộ.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Văn Bảo, Đỗ Mỹ Thanh.
Tiêu Chí Nguyện, Trương Minh Hiếu cùng ngụ tại tỉnh Cà Mau, Nguyễn Minh Quang, Chế Hữu Sơn, chú huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã giả danh lực lượng công an gây ra hàng chục vụ cướp xe mô tô trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, Long An, Vĩnh Long, Cần Thơ, Hậu Giang.
Còn ở tỉnh Đồng Tháp, các đối tượng thực hiện nhiều vụ cướp trên địa bàn huyện Tháp 10, huyện Cao Lãnh, Lấp Vò và Châu Thành.
Các vụ cướp đều do đối tượng Lê Văn Bảo và Chế Hữu Sơn cầm đầu.
Tài sản mà các đối tượng thường nhắm tới để cướp là xe mô tô có giá trị cao.
Khi cướp được, các đối tượng đem đi tiêu thụ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và giấy đăng ký xe ô tô, sau đó dùng chính số giấy tờ giả này để làm tin và lừa đảo chiếm đoạt của các bị hại số tiền lên đến 5 tỷ đồng.
Đối tượng Đặng Xuân Trung sinh năm 1977, thường trú tại phường 17 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang nhận được đơn trình báo của ba bị hại gồm bà Đặng Thị Xuyến, ông Nguyễn Văn Trung và ông Đặng Minh Tuấn về việc bị một đối tượng tên là Đặng Xuân Trung lừa đảo chiếm đoạt tiền với tổng số tiền của ba bị hại lên tới 5 tỷ đồng. Trú tại thôn Cầu Trang, xã Lý, huyện Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang đã nhanh chóng vào cuộc, xác minh làm rõ thủ đoạn của đối tượng.
Trong khoảng 2 năm, từ năm 2016 đến năm 2017, Trung đã làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất có diện tích gần 360 m2 tại quận 2 thành phố Hồ Chí Minh và giấy đăng ký xe ô tô, tất cả đều mang tên Trung, sau đó dùng số giấy tờ giả này để làm tin và vay tiền của các bị hại.
Vào ngày 7 tháng 8, trả lời câu hỏi của phóng viên về việc Trung Quốc tiến hành huấn luyện quân sự ở khu vực quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Như đã nhiều lần khẳng định, Việt Nam có đầy đủ căn cứ pháp lý và bằng chứng lịch sử khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa phù hợp với luật pháp quốc tế.
Theo người phát ngôn Lê Thị Thu Hằng, việc Trung Quốc tiến hành các cuộc huấn luyện quân sự ở Hoàng Sa của Việt Nam là xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo này.
Vào ngày 7 tháng 8, đại diện Bộ Ngoại giao Việt Nam đã giao thiệp và trao công hàm phản đối.
Hành động vi phạm nêu trên của phía Trung Quốc.
Tại tỉnh Bình Định vào lúc 15 giờ 30 phút ngày hôm qua, tàu cá BD 97480 TS của ông Lê Văn Ôm ở huyện Hoài Nhơn đã đưa 6 ngư dân Bình Định gặp nạn trên biển về trạm Mũi Tấn thuộc đồn biên phòng cửa khẩu cảng Quy Nhơn, tỉnh Bình Định an toàn.
Hiện tại sức khỏe của các ngư dân đều đã ổn định.
Trước đó vào ngày 30 tháng 7, tàu vỏ thép BD 99999 TS trị giá 17,4 tỷ do ông Lê Văn Thiểu làm chủ.
Trên tàu có 6 ngư dân đang hoạt động trên vùng biển cách tỉnh Khánh Hòa khoảng 125 hải lý về phía đông, bị phá nước và chìm.
Ngay lập tức thuyền trưởng và các thuyền viên đã liên lạc với các tàu cá của ông Lê Văn Ốm thông qua bộ ICOM để cứu vớt.
Sau 3 giờ, các ngư dân được tàu cá của ông Lê Văn Ốm đánh bắt gần đó đến cứu vớt các thuyền viên gặp nạn và đưa lên tàu.
Thưa quý vị, theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì vùng áp thấp trên Biển Đông đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Và hiện áp thấp nhiệt đới có sức gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 đang hoạt động ở cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 560 km về phía đông và đang có xu hướng ít dịch chuyển.
Theo đó, thì Văn phòng Bộ Công an vừa có công điện số 12 gửi Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Công an các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng.
Ninh đến Bình Định, Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Cục Cảnh sát giao thông, Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng về việc ứng phó với áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn công an các đơn vị địa phương chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung sau đây.
Thực hiện nghiêm túc các công điện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó với áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới trên các phương tiện thông tin đại chúng để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp, thực hiện tốt công tác tuyên truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để kịp thời triển khai ứng phó khi có yêu cầu.
Tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định, thực hiện chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ Công an theo số điện thoại 0913 555 323, 069 234 1042, fax 069 234 1044. Thưa quý vị và các bạn, trong 2 ngày mùng 6 và mùng

mười bốn tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định thực hiện tốt công tác truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó khi có yêu cầu

hai mươi bốn tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định thực hiện tốt công tác truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó khi có yêu cầu
hai mươi năm tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định thực hiện tốt công tác truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó khi có yêu cầu
hai mươi sáu tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định thực hiện tốt công tác truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó khi có yêu cầu
hai mươi bảy tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định thực hiện tốt công tác truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó khi có yêu cầu

ba mươi tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định thực hiện tốt công tác truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó khi có yêu cầu

ba mươi hai tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định thực hiện tốt công tác truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó khi có yêu cầu
ba mươi ba tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định thực hiện tốt công tác truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó khi có yêu cầu

ba mươi năm tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định thực hiện tốt công tác truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó khi có yêu cầu
ba mươi sáu tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định thực hiện tốt công tác truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó khi có yêu cầu

bốn mươi năm tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định thực hiện tốt công tác truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó khi có yêu cầu

bốn mươi tám tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định thực hiện tốt công tác truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó khi có yêu cầu